Nhiệm của bên làm chậm nên chưa bố trí được nguồn vốn cho gói thầu này. Thưa quý vị, sau hai lần Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh giảm tổng vốn đầu tư các dự án đầu tư cao tốc Bắc Nam.
Thì nhiều bộ ngành thì vẫn bày tỏ lo ngại về mức độ chính xác của tổng vốn đầu tư dự án này.
Số vốn đầu tư cao tốc Bắc Nam được Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giảm từ 118.716 tỷ đồng xuống 99.493 tỷ đồng.
Thế nhưng nhiều ý kiến cho rằng tổng vốn đầu tư cao tốc Bắc Nam còn có thể giảm sâu hơn nữa khi chuyển sang đầu tư công.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước đánh giá chi phí xây dựng dự án là yếu tố quan trọng nhất trong tính toán tổng vốn đầu tư.
Thì Bộ Giao thông Vận tải lại chưa rà soát cập nhật.
Tháng 1 năm 2020, Bộ đã xây dựng công bố vốn đầu tư xây dựng các công trình, trong đó có xuất vốn đầu tư cao tốc.
Vì vậy, Ngân hàng Nhà nước đề nghị Bộ Giao thông Vận tải rà soát lại toàn bộ chi phí đầu tư xây dựng.
Từ đó xác định tổng vốn đầu tư các dự án, tránh tình trạng điều chỉnh nhiều lần khi dự án đã được phê duyệt chủ trương đầu tư.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi các băng nhóm tín dụng đen bị triệt phá.
Thì thời gian gần đây, lợi dụng tình hình khó khăn của dịch bệnh COVID-19.
Tín dụng đen lại hoạt động mạnh trở lại tại các tỉnh có đông đảo công nhân lao động như Đồng Nai, Bình Dương.
Nhưng dưới hình thức tinh vi hơn là cho vay qua app.

Lâm vào cảnh nợ nần chồng chất.
Theo điều tra của cơ quan công an, thủ tục vay qua app rất đơn giản, không cần thế chấp.
Sau vài phút là có tiền nên nhiều trường hợp công nhân khó khăn đã sập bẫy vay tiền.
Nếu không thể trả được tiền vay đúng hẹn thì các đối tượng sẽ hướng dẫn nạn nhân truy cập.
Hoặc cài đặt ứng dụng vay tiền khác, gợi ý người vay tham gia vay tiếp để lấy tiền trả nợ.
Từ vay một ứng dụng ban đầu, người dân vay thành con nợ của 3 đến 4 ứng dụng vay tiền.
Đến khi không thể trả nổi tiền nữa thì các đối tượng liên tục sử dụng các số điện thoại lạ.
Nhắn tin gọi điện đe dọa nạn nhân, dọa báo cho người thân, bạn bè, đồng nghiệp biết.
Khủng bố, đăng hình nói xấu công khai trên mạng xã hội.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 thì các nhà mạng như là Viettel, Vinaphone, Mobile Phone thì.
Sẽ dừng bán sim mới tại các đại lý ủy quyền và dừng quyền đấu nối số thuê bao của các đơn vị này.
Đây được xem là một động thái mạnh tay nhằm chặn nguồn cung cấp.
Sim giác ra thị trường.
Theo thống kê, hiện Việt Nam có hơn 125 triệu thuê bao di động với số dân 96 triệu người.
Trung bình mỗi người dân đang sở hữu khoảng 1,3 thuê bao di động.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc thị trường viễn thông trong nước đã đến thời điểm bão hòa.
Cũng như đang tồn tại một số lượng không nhỏ sim giác.
Tính đến hết năm 2019, thống kê có khoảng 6,8 triệu sim giác.
Để triệt tiêu đầu mối sim giác từ các đại lý ủy quyền.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2020, các nhà mạng gồm Viettel, Vinaphone, Mobile Phone.
Dừng cung cấp sim mới cho các đại lý ủy quyền.
Thay vào đó, người dùng muốn mua sim sẽ phải đến các cửa hàng chính hãng để đăng ký thông tin thuê bao.
Tiếp theo ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương.
Thưa quý vị, mở đầu sáng phương Nam ngày hôm nay là một số cập nhật.
Về y tế và sức khỏe.
Sau buổi hội chẩn cùng tiểu ban điều trị phòng chống dịch COVID-19 Bộ Y tế.
Và áp dụng các phương án điều trị tích cực, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân số 91.
Đã có nhiều cải thiện, bệnh nhân đã tỉnh táo hoàn toàn.
Và có thể thực hiện các y lệnh theo yêu cầu của bác sĩ.
Tối ngày 2 tháng 6, Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết bệnh nhân số 91.
Đã có phản xạ tốt hơn thời điểm nhập viện rất nhiều.
Sức cơ của tay và chân bệnh nhân đã cải thiện, chức năng hô hấp cũng tốt lên.
Bệnh nhân không cần phải lọc máu nữa, gan trở lại gần như bình thường.
Trong 2 ngày qua, các thông suất của ECMO được giảm dần.
Và đến chiều ngày 1 tháng 6 đã cai các thông số ECMO.
Trong những ngày tới, bệnh viện sẽ tiến hành đánh giá để có thể cai ecmo sớm nhất.
Để hạn chế những nguy cơ biến chứng do sử dụng ECMO kéo dài.
Theo các bác sĩ, dù mục tiêu đầu tiên là phải làm sao cai được ECMO cho bệnh nhân.
Nhưng đối với những trường hợp tổn thương phổi đặc thù nhiễm virus SARS-CoV-2 này.
Tổn thương sơ phổi, đặc biệt là giai đoạn này sơ hóa phổi thường nặng.
Vì vậy dù bệnh nhân có nhiều cải thiện nhưng tình trạng bệnh vẫn còn nặng.
Và cần rất nhiều thời gian để tiếp tục điều trị cho bệnh nhân số.
Còn một bệnh nhân nữ 17 tuổi ngụ tại tỉnh Ninh Thuận vừa nhập viện.
Tại bệnh viện Gia Liễu tp Hcm trong tình trạng là da mặt lở loét, rướm máu và sưng phù.
Nguyên nhân được cho là sử dụng sản phẩm lột thay da sinh học collagen.
Ở một trang bán hàng online.
Theo nạn nhân.
Sau khi sử dụng sản phẩm lột trắng này, cô thấy da ửng đỏ, nóng rát, châm chích nhiều.
Sau 3 ngày bôi thuốc, mặt nạn nhân trở nên sưng phù, có mụn nước, chảy nước vàng.
Linh được người thân đưa vào bệnh viện Gia Liễu tp hcm.
Sau một tuần điều trị, hiện sức khỏe bệnh nhân đã dần ổn định.
Tuy nhiên, do da mặt bệnh nhân bị tổn thương nặng.
Nên sau điều trị da mặt có nhiều chỗ da bị giảm sắc tố, cần có thời gian để hồi phục.
Qua tìm hiểu, sản phẩm lột thay da sinh học mà bệnh nhân sử dụng được bán rất nhiều trên các trang mạng xã hội. Sản phẩm thường được quảng cáo dùng.
Để thoa lên cơ thể như tay chân để lột đi lớp da đen sạm, thay vào làn da trắng mịn.
Tuy nhiên, các thông tin về sản phẩm này được đề cập rất ít, không rõ ràng.
Không có chỉ định khu vực thoa nên bệnh nhân đã thoa trực tiếp lên mặt khiến da bỏng rất nặng.
Tiếp tục với những cập nhật an ninh trật tự tại phía Nam.
Đến 20 h ngày 2 tháng 6, các đơn vị nghiệp vụ liên quan công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phối hợp với công an quận 1 phong tỏa kiểm tra bên trong tòa nhà số 14.
Tôn Thất Tùng, phường Phạm.

Được biết đây là nơi công ty trách nhiệm hữu hạn Cashwigan đặt trụ sở.
Và có hành vi cho vay qua ứng dụng.
Theo người dân địa phương, lực lượng công an xuất hiện từ gần trưa cùng ngày.
Sau đó công an triển khai lực lượng dân phòng phong tỏa bên ngoài.
Theo ghi nhận, tòa nhà mà công an khám xét cao 5 tầng nằm trên đường Tôn Thất Tùng, quận 1.
Bên trong tòa nhà, nhiều công an đang kiểm tra tài liệu.
Được biết, lực lượng công an tiến hành khám xét tòa nhà trên.
Sau khi có phản ánh đây là đường dây tín dụng đen cho vay qua ứng dụng.
Trong chiều ngày 2 tháng 6, Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã công bố quyết định kỷ luật bằng hình thức cách chức giám đốc bệnh viện.
Đối với ông Phạm Hữu Quốc, giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp.
Người liên quan đến vụ mua bán khẩu trang y tế tạo dư luận xấu.
trong lúc cả nước đang chung tay chống dịch covid mười chín
Ngày 20 tháng 4 năm 2020, Ban Thường vụ Quận ủy quận Gò Vấp.
Đã ban hành quyết định cách chức chi ủy viên chi bộ bệnh viện quận Gò Vấp.
Đối với ông Phạm Hữu Quốc.
Theo báo cáo của Công an quận Gò Vấp, Ủy ban kiểm tra quận ủy Gò Vấp cho biết.
Ông Phạm Hữu Quốc, bí thư chi bộ, giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp.
Đã có hành vi mua bán số lượng lớn khẩu trang y tế khi xảy ra dịch bệnh covid mười chín.
Vi phạm chỉ thị số 06 CTTG ngày 31 tháng 1 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Giao dịch tại trụ sở làm việc và sử dụng phương tiện thực thi công vụ vào việc riêng.
Vi phạm chủ trương chính sách của đảng, pháp luật của nhà nước.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Và nghĩa vụ của viên chức quy định tại khoản 1 điều 16 luật viên chức.
Hành vi vi phạm của ông Phạm Hữu Quốc được đánh giá là đã tạo dư luận xấu.
Bức xúc trong đội ngũ cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Làm mất uy tín của bản thân.
Ảnh hưởng đến uy tín của bệnh viện quận Gò Vấp, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Thực hiện cao điểm thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ thì trong thời gian qua.
Lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với các ban ngành tuyên truyền vận động nhân dân.
Giao nộp vũ khí tự chế, vật liệu nổ, qua đó đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Phản ánh của nhóm phóng viên Sáng Phương Nam tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đây anh Đỗ Văn Lẹ, ngụ khóm Nhà Mát, phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Được một người bạn tặng cho một cây súng tự chế để đi săn bắn chim cò.
Anh Lẹ cũng không lường trước được những tác hại mà cây súng tự chế này có thể mang lại.
Khi biết anh Lẹ đang cất giữ súng tự chế, công an phường Nhà Mát phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, công an thành phố Bạc Liêu đã xuống tận nhà để tuyên truyền nhắc nhở.
Và được anh Lẹ tự động giao nộp khẩu súng tự chế của mình.
Hồi trước em có xin của bạn em để về bắn cò bắn chim.
Em không biết tác hại của cây súng đó.
Rồi nhờ mấy anh công an phường rồi chính quyền địa phương tuyên truyền cho em rồi em mới biết tác hại của nó.
Sau này em thấy mấy bạn hoặc là những người xung quanh trong địa phương mà có súng cồn.
Thì em vận động các bạn hoặc những người dân giao nộp cho chính quyền địa phương.
Thời gian qua, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã làm tốt công tác thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên địa bàn.
Tính từ đầu năm 2020 đến nay, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã thu hồi 7 vũ khí quân dụng, một súng tự chế, 4 quả đạn pháo, một quả đạn cối, 16 công cụ hỗ trợ, trên 120 viên đạn các loại.
Công an thành phố đã lồng ghép các chương trình phổ biến giáo dục pháp luật về tác hại của việc tàng trữ sử dụng trái phép các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bằng nhiều hình thức sáng tạo mới mẻ, thu hút đông đảo nhân dân tham gia.
Đơn vị chúng tôi cũng thực hiện công tác điều tra cơ bản.
Để nắm lại số người, số đối tượng mà đang quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ mà không được phép trang bị.
Thì vận động là tuyên truyền để làm thế nào để cho người số mà người cán bộ về hưu rồi số đối tượng đó là tự giác có ý thức để giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Kết quả vừa qua đã góp phần hạn chế tội phạm sử dụng vũ khí nóng, hung khí nguy hiểm để gây án.
Đồng thời phòng ngừa và làm giảm tội phạm, gìn giữ an ninh trật tự trên địa bàn ngày càng hiệu quả.

Khi hoàn thành tất cả các hạng mục của dự án thì được thanh toán 95% kinh phí, còn 5% sẽ được giữ lại để triển khai bảo hành dự án.
Vấn đề triển khai thu phí không dừng trên các tuyến cao tốc không đạt yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết có nhiều nguyên nhân khách quan, chủ quan khiến cho vấn đề này chưa đạt mốc thời gian đã đề ra.
Trong đó có nguyên nhân đây là vấn đề mới, công nghệ hiện đại, chưa có cơ chế liên ngành để thực hiện.
Việc tổ chức thực hiện của bộ và sự phối hợp giữa các nhà đầu tư.
Cũng chưa được chặt chẽ, thiếu kinh nghiệm, nguồn lực.
Do đó, Bộ Giao thông Vận tải đang tiến hành phân tích, đánh giá rõ những tồn tại, nguyên nhân.
Đánh giá đúng thực trạng để quy định rõ phương thức triển khai thực hiện thu phí không dừng.
Tại hội thảo lấy ý kiến doanh nghiệp để hoàn thiện dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi vào ngày 2 tháng 6.
Do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức.
Vụ trưởng vụ pháp chế Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ không quy định cứng thành quy tắc giao thông.
Đối với quy định bắt buộc bật đèn nhận diện vào ban ngày đối với xe máy.
Thay vào đó chỉ quy định về đèn nhận diện thành một cấu thành bắt buộc của phương tiện.
Lý giải về vấn đề này, theo đại diện Vụ Pháp chế Bộ Giao thông Vận tải, trong phần quy tắc giao thông đường bộ.
Dự thảo luật đưa ra các quy định liên quan đến nhận diện.
Đây là nội dung được luật hóa theo quy định tại Điều 32 Công ước về giao thông đường bộ.
Đã được nghiên cứu và áp dụng ở nhiều quốc gia.
Bao gồm cả các quốc gia có khí hậu tương đồng với Việt Nam.
Trên cơ sở ý kiến đóng góp của người dân, dự thảo đã được chỉnh lý theo hướng không quy định cứng thành quy tắc giao thông.
Mà chỉ quy định về đèn nhận diện thành một cấu thành bắt buộc của phương tiện.
Vừa để đảm bảo quy định của công ước viên, vừa đảm bảo cơ chế phòng ngừa tai nạn cho người dân.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải lấy ý kiến dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Trong đó bổ sung nhiều quy định mới.
Đáng chú ý là đề xuất xe máy phải bật đèn sáng suốt cả ngày.
Đề xuất này sau đó đã vấp phải phản ứng của người dân và các chuyên gia ô tô xe máy, chuyên gia giao thông. Thưa quý vị và các bạn, xe mô tô, xe gắn máy khi tham gia giao thông phải được kiểm tra định kỳ về phát thải khí thải. Đó là một trong những quy định mới tại dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Đã nhận được sự quan tâm của người dân và gây ra nhiều tranh luận. Theo quy định của dự thảo luật thì cơ quan đăng kiểm chịu trách nhiệm kiểm tra định kỳ khí thải xe mô tô, xe gắn máy, lộ trình kiểm tra do chính phủ quy định.
Lý giải đề xuất trên, Bộ Giao thông Vận tải cho biết số lượng xe máy gia tăng nhanh chóng trong thời gian qua.
Khiến lượng phát thải tăng nhanh ở các đô thị lớn.
Theo số liệu thống kê, hiện toàn quốc có hơn 50 triệu xe máy đang lưu hành.
Chiếm 95% số lượng xe cơ giới, thải ra từ 80 đến 90% khí CO, HC, 50% lượng NOx trong tổng lượng phát thải xe cơ giới. Có thể nói.
Xe máy ở chúng ta thì là chiếm cái tỷ trọng rất là cao trong các phương tiện cơ giới tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong các cái thành phố như Hà Nội, Hồ Chí Minh thì mật độ xe gắn máy và xe mô tô là rất là dày đặc.
Cho nên là cái lượng phát thải của các phương tiện này trong đặc biệt là giờ cao điểm là rất là ghê gớm.
Và chúng ta cần thiết phải kiểm soát cái khí thải đối với phương tiện này.
Các chuyên gia giao thông cho rằng việc kiểm soát khí thải là cần thiết.
Để bảo vệ môi trường sống.
Tuy nhiên, nếu tiến hành kiểm tra đồng loạt hàng chục triệu xe máy là điều không đơn giản.

Trong những cái lúc mà khó khăn đầu tiên, không biết gì nói thì chỉ biết cảm ơn các cô và các anh đã tạo điều kiện giúp đỡ. Từ nhiều năm nay, phường Thượng Cát đã làm tốt công tác vận động người có quá khứ lỗi lầm tái hòa nhập cộng đồng với sự tham gia tích cực của các tổ chức đoàn thể, cán bộ cơ sở và quần chúng nhân dân.
Phát huy kết quả này, năm 2018, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Thường Cát đã được chọn làm điểm chuyên đề cảm hóa giáo dục cải tạo người phạm tội tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Với sự tâm huyết, nhiệt thành của những thành viên trong các tổ chức đoàn thể, đặc biệt là sự nỗ lực hết lòng của người nữ chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Thượng Cát, nên đã có những con người lầm lỡ như anh Ngọc sớm tìm lại được chính mình.
Tôi phải ghi nhận rằng cái sự vào cuộc của đồng chí Lê Thị Truyền, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường, đồng chí rất là tích cực trong công tác cảm hóa, giáo dục đối tượng.
Nhất là khi mà chúng tôi đến đối tượng mà gặp cái gì khó khăn đấy, đồng chí sẽ sớm tối cũng đi cùng chúng tôi luôn và sẽ đến và cũng cùng chúng tôi để giải quyết những cái vấn đề.
Vì vậy trong thời gian vừa qua là đối tượng cũng rất là ngoan ngoãn và nay đã rất là thành công trong cuộc sống.
Công tác cảm hóa giáo dục người lầm lỗi không thể làm trong một sớm một chiều, mà đó là cả một quá trình dài với vô vàn khó khăn.
Sự khó khăn xuất phát từ sự kỳ thị, e ngại.
Của một bộ phận người dân hay từ chính sự mặc cảm tự ti của những người tái hòa nhập cộng đồng.
Như bao người phụ nữ khác, chị Lê Thị Truyền cũng là người phụ nữ của gia đình với những bộn bề lo toan cuộc sống.
Thế nhưng khi chị nhận ra những điều ý nghĩa trong công tác cảm hóa, giáo dục người lầm lỗi tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Thì chị đã cùng với các thành viên trong hội đoàn thể của phường dành mọi nỗ lực tâm huyết với từng người được cảm hóa.
Thì mình cảm nhận thấy cái công việc này thì nó đầu tiên là mang cái tính chất là rất là ý nghĩa và nhân văn.
Để làm thế nào đó cùng với công an phường, cùng với các tổ chức hội đoàn thể giúp cho những người lầm lỡ tái hòa nhập cộng đồng.
Và giúp cho làm sao xã hội là có những cái đảm bảo được an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Với cái ý nghĩa mục đích như thế nhưng mà tôi thấy rằng nó trong cái quá trình tổ chức thực hiện.
Thì đương nhiên là với công việc gia đình cũng như công việc của xã hội thì nó cũng có cái phần gặp khó khăn.
Nếu như mà không tiếp cận và nếu như chúng ta thực sự không giúp đỡ thì chắc chắn rằng là cũng sẽ là quay trở lại phạm tội.
Nó cũng rất là nguy cơ rất cao.
Công tác cảm hóa giáo dục người lầm lỗi trên địa bàn cụm dân cư có ý nghĩa rất sâu sắc, đậm tính nhân văn.
Việc công an phường tham mưu cho Đảng ủy, chính quyền thực hiện chuyên đề này đã được vào cuộc của hệ thống chính trị.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Chính là nhờ sự đóng góp không nhỏ của những con người đang hàng ngày vác tù và hàng tổng.